Thủ tục các đối tượng này cho vay rất đơn giản, chỉ cần thế chấp căn cước công dân.
Thời gian giải ngân nhanh chóng nên đã khiến nhiều người sập bẫy.
Trên địa bàn thành phố Rạch Giá, bước đầu cơ quan công an xác định đã có 65 người là nạn nhân của đối tượng này.
Với số tiền vay trung bình từ 5 đến 10 triệu đồng, khi giải ngân cho các nạn nhân.
Các đối tượng còn trừ lại các khoản tiền như tiền hoa hồng giới thiệu, tiền đóng cả gốc và lãi trước 2 ngày.
Đồng thời nếu người vay không đóng lãi trong vòng 3 ngày liên tiếp thì phải đóng tiền lại từ đầu.
Và nếu không có tiền đóng lãi trong 7 ngày liên tiếp sẽ bị các đối tượng gọi điện, nhắn tin đe dọa tạt chất bẩn vào nhà hoặc hành hung. Thì lãi vay thì.
Có nói là đưa căn cước ra rồi mấy chú giữ rồi mấy chú mới đưa miếng giấy cho mình viết.
Kêu mình phải viết vô trong ở sau đó là ghi ra cho mình mượn 10 triệu thì ghi ra 12 triệu vậy đó.
Khi làm hồ sơ xong thì đưa mình 8,7 triệu, nói tiền.

Qua vụ việc trên, cơ quan công an tỉnh Kiên Giang đề nghị người dân cần cảnh giác trước những lời mời gọi vay tiền không cần tài sản thế chấp.
Bởi thực chất đây chính là hoạt động cho vay.
Nếu có nhu cầu vay tiền thì nên tìm đến ngân hàng hay các tổ chức tài chính được phép hoạt động của nhà nước.
Để không phải vướng vào bẫy của tín dụng đen gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống của bản thân và gia đình.
Khi phát hiện tổ chức cá nhân có biểu hiện hoạt động tín dụng đen, cần kịp thời thông báo cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Thông tin thêm liên quan đến đường dây thi hộ mới bị bóc gỡ tại Hà Nội.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cầu Giấy, Hà Nội đã khởi tố bị can Vũ Duy Hùng.
Trú tại phường Định Công, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội và Nguyễn Huy Hoàng, trú tại phường Đồng Tiến, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình.
Về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo điều tra, Hoàng đã lên kế hoạch nghĩ ra việc đăng ký thi cấp chứng chỉ ngoại ngữ tiếng Nhật cho một số người có nhu cầu.
Sau đó nhờ người thông thạo tiếng Nhật thi hộ, Hoàng đã nhờ Hùng thi hộ với tiền công là 4 triệu đồng.
Để tránh bị giám thị phát hiện, Hoàng dùng ảnh chân dung của Hùng làm giấy tờ giả cho thí sinh dự thi.
Ngày 3 tháng 7, Hùng mang giấy tờ giả đến điểm thi trường Trung học phổ thông chuyên Đại học Sư phạm Hà Nội để dự thi.
Thì bị giám thị phát hiện và báo cho cơ quan công an.
Căn cứ tài liệu điều tra, Công an quận Cầu Giấy đã bắt giữ Vũ Duy Hùng và Nguyễn Huy Hoàng.
Về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Liên quan đến vụ cháy chợ thị xã Buôn Hồ mà chúng tôi vừa thông tin ở phần đầu của chương trình.
Các cơ quan chức năng tỉnh Đắk Lắk vẫn đang tiếp tục khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ hỏa hoạn.
Vào khoảng 11 h ba mươi đêm qua, sau khi nhận được tin báo cháy, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Đắk Lắk.
Điều động 8 xe chữa cháy cùng 50 cán bộ chiến sĩ khẩn trương tổ chức công tác dập lửa.
Sau khoảng 2 tiếng đồng hồ, đám cháy được khống chế và dập tắt.
Ước tính thiệt hại ban đầu có khoảng 28 kiosk bị cháy.
Chủ yếu kinh doanh mặt hàng gia vị, hàng mã và đồ khô, không có thiệt hại về người.
Hiện thiệt hại về tài sản đang được thống kê chi tiết.
Chợ thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk hiện có 538 kiosk, quầy sạp kinh doanh buôn bán.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn khai thác quản lý chợ Buôn Hồ quản lý.